Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Đà Nẵng đã có nỗ lực chuẩn bị tốt cơ sở vật chất.
Bảo đảm phục vụ năm học mới 2020-2021, sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường khi dịch bệnh COVID-19 được đẩy lùi.
Trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Thoại là một trong số các công trình trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vừa hoàn thành vào cuối tháng 7 vừa qua.
Công trình được xây mới với tổng vốn đầu tư từ ngân sách thành phố trên 78 tỷ đồng.
Quy mô 30 phòng học có điều hòa, 5 phòng chức năng, khu hành chính làm việc, 8 khu vệ sinh, nhà thể thao đa năng, hồ bơi và nhiều trang thiết bị hiện đại phục vụ tốt công tác dạy và học.
Đến thời điểm hiện tại thì về cơ sở vật chất mà nói là cũng sẵn sàng đáp ứng được cái việc dạy và học khi các em mà trực tiếp đến trường.
Hiện tại chúng tôi cũng đầy đủ các phòng hiệu bộ, phòng học, phòng bộ môn và các phòng công nghệ thông tin, phòng ngoại ngữ.
Đã lắp đặt xong các trang thiết.
chúng tôi cũng đầy đủ các phòng hiệu bộ phòng công nghệ thông tin phòng công nghệ thông tin phòng công nghệ thông tin phòng công nghệ thông tin phòng công nghệ thông tin phòng công nghệ thông tin
Ngành giáo dục và đào tạo Đà Nẵng được Ủy ban nhân dân thành phố giao kế hoạch vốn trên 783 tỷ đồng với 90 công trình dự án.
Đến cuối tháng 7 vừa qua, toàn thành phố đã hoàn thành 35 công trình là dự án chuyển tiếp, dự án đã triển khai để phục vụ năm học mới.
Các công trình của chúng tôi thì cơ bản đã hoàn thành, đặc biệt là những công trình sửa chữa, cải tạo nhỏ phục vụ cho năm học này.
Tính đến nay, các quận huyện đơn vị trường học đã chủ động sắp xếp bố trí đủ cơ sở vật chất tối thiểu phục vụ năm học mới.
Bảo đảm môi trường học tập cho các em ngay khi trở lại trường trong thời gian tới.
Năm học 2020-2021 đã bắt đầu, ngành giáo dục và đào tạo Đà Nẵng tiếp tục nỗ lực vượt khó, dạy tốt học tốt, quyết tâm hoàn thành thắng lợi.